Chiều ngày 7 tháng 5 tại hội nghị giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội cho biết sẽ tiến hành triển khai chiến dịch truyền thông phòng chống lây nhiễm HIV từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2019.
Mặc dù trong 10 năm qua tại Hà Nội có 3 tiêu chí là số người nhiễm mới, số người chuyển sang giai đoạn S và số người tử vong do HIV S hàng năm đều giảm.
Nhưng phương thức lây nhiễm qua đường tình dục lại tăng mạnh, trở thành phương thức lây truyền chủ yếu trong thời gian gần đây.
Chiến dịch K bằng K là một thông điệp mới về lợi ích điều trị bằng thuốc kháng virus ARV với người nhiễm HIV.
Nhấn mạnh việc một người có HIV nếu được điều trị bằng thuốc kháng virus ARV và khi đạt tải lượng virus ở ngưỡng không phát hiện được trong máu.
Thì không có nguy cơ lây truyền HIV sang người khác qua đường tình dục.
Chiến dịch được triển khai tại Hà Nội từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2019.
Với mục tiêu tăng cường tiếp cận sớm các chương trình chăm sóc điều trị ARV cho bệnh nhân, giảm kỳ thị và phân biệt đối xử.
Với người nhiễm HIV.